Cần phải đào tạo và tăng cường các kỹ năng mới cho phụ nữ, hình thành mạng lưới học tập suốt đời tại ASEAN.
Phù hợp với sự biến đổi liên tục của nghề nghiệp trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đồng thời bảo đảm việc làm bền vững cho tất cả mọi người.
Chấm dứt mọi rào cản với phụ nữ trong việc tiếp cận các nguồn lực việc làm.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại lễ khai mạc Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba.
Diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng bày tỏ chúng ta sẽ không thể trở thành cộng đồng ASEAN đoàn kết tự cường.
Sáng tạo bền vững nếu thiếu sự tham gia quan trọng của phụ nữ và chị em gái.
Để làm được điều này thì mỗi phụ nữ, mỗi trẻ em gái đều phải có quyền bình đẳng trong gia đình và xã hội.
Được học hành, được phát triển, được bảo vệ và được thực hiện những quyền năng chính đáng của mình.
Ở Việt Nam, chính phủ đã chủ động triển khai lồng ghép các sáng kiến.
Ưu tiên khu vực vào các chương trình, đề án cấp quốc gia.
Nhằm thúc đẩy bình đẳng giới và tăng cường an sinh xã hội cho phụ nữ và trẻ em gái. Hàng năm, chính phủ dành khoảng 2,6% tổng GDP cho các chính sách, các chương trình về trợ giúp xã hội, trong đó có phụ nữ và trẻ em gái. Điểm nổi bật là nỗ lực thực hiện Luật Bình đẳng giới 2006 và Công ước của Liên Hợp Quốc về xóa bỏ các hình
Thức phân biệt đối xử chống lại phụ nữ. Thủ tướng nêu rõ, thực tế là dù phụ nữ chiếm 45% lực lượng lao động ở khu vực Đông Nam Á.
Nhưng mức thu nhập của phụ nữ nói chung vẫn thấp hơn mức thu nhập của nam giới làm cùng công việc.
Chênh lệch trung bình lên đến 25% ở mỗi quốc gia.
Theo báo cáo của Tổ chức Phụ nữ Liên Hiệp Quốc, nền kinh tế ASEAN ở mức 5% trong thập kỷ vừa qua.
Và dự kiến sẽ tăng thêm 30% trong giai đoạn.
Nhưng phụ nữ chỉ đóng góp vào 11% tổng giá trị xuất khẩu của ASEAN.
Những vấn đề này thúc giục chúng ta phải chung tay hành động và có các giải pháp hiệu quả.
Để nâng cao vị thế của phụ nữ trong thời gian mới tới.
Thủ tướng chỉ rõ chúng ta đang phải chứng kiến những bất ổn do thảm họa, thiên tai, do chính con người gây ra.
Trong đó phụ nữ và trẻ em gái vẫn luôn là đối tượng chịu tác động nặng nề hơn, thiệt thòi hơn.
Hướng tới cộng đồng ASEAN luôn là nơi đáng sống và khu vực an toàn, bình đẳng cho tất cả mọi người.
Thủ tướng mong muốn tăng cường an sinh xã hội cho phụ nữ và trẻ em gái.
Đặc biệt thông qua hoàn thiện thể chế, luật pháp, chính sách bảo hiểm xã hội.
Mở rộng độ bao phủ đến mọi đối tượng, bao gồm khu vực phi chính thức và người lao động di cư.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội của Việt Nam đã nhận chuyển giao.
Và thực hiện nhiệm vụ Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN trong thời gian 3 năm tới.
Góp phần thúc đẩy quyền của phụ nữ và trẻ em gái với mục tiêu không ai bị bỏ lại phía sau trong cộng đồng ASEAN.